Xin chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh mạnh tiếp tục được tăng cường xuống nước ta.
Dự báo trong ngày mai tại khu vực Bắc Bộ xảy ra rét hại ở trên diện rộng.
Kèm theo có mưa, mưa nhỏ rải rác càng làm tăng thêm cảm giác giá rét.
Nhiệt độ thấp nhất tại khu vực Bắc Bộ sẽ phổ biến là từ 7 cho đến 10 độ.
Khu vực vùng núi từ 3 đến 6 độ, vùng núi cao có nơi là dưới 0 độ.
Đề phòng khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Trong khi đó nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ khoảng 13 đến 16 độ.
Khối không khí lạnh mạnh cũng sẽ ảnh hưởng sâu xuống khu vực các tỉnh Trung Bộ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh.
Cũng xảy ra rét hại, nhiệt độ cao nhất vào khoảng 13 cho đến 16 độ.
Các tỉnh Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ cũng sẽ giảm mạnh.
Trời rét ở phần phía Bắc và lạnh ở phần phía Nam.
Đi kèm với mưa rào và rông rải rác, cục bộ sẽ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng 19 hai mươi bốn độ.
Khu vực các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết không có nhiều biến chuyển như ở các khu vực trên.
Vẫn phổ biến là có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Tuy nhiên, do sự khuếch tán xuống của khối không khí lạnh.
Do đó nhiệt độ sẽ giảm nhẹ đôi chút.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là từ 27 cho đến 30 độ.
Nam Bộ 31 đến 34 độ.
Trên biển tại Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa sẽ có mưa rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 5 mét, biển động mạnh.
Tại khu vực Nam Biển Đông.
bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa sẽ có mưa rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là 21 hai mươi 26 độ.
Và 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào.
Gió đông bắc cấp 3, trời rét hại.
Nhiệt độ từ 8 đến 14 độ.